Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về ngày đầu tiên áp dụng chỉ thị 16 giãn cách xã hội.
Các chốt kiểm soát ở cửa ngõ xảy ra ùn ứ kéo dài tại thành phố Hà Nội.
Chỉ những phương tiện chở hàng hóa thiết yếu mới được phép đi vào thành phố.
Các phương tiện khác phải quay đầu.
Và để giải quyết tình trạng này, các cơ quan chức năng đã triển khai các phương án, giải pháp cụ thể.
Vậy cụ thể là những giải pháp như thế nào, các phương tiện cần chú ý những gì?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự dưới đây nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Chốt kiểm soát dịch bệnh số 2 tại cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, thành phố Hà Nội.
So với lúc sáng, lượng phương tiện đã tăng lên đáng kể.
Các lực lượng chức năng đã hướng dẫn các phương tiện đi theo làn riêng.
Theo ghi nhận thực tế, vẫn còn không ít lái xe chưa thực hiện khai báo y tế qua điện thoại mà phải khai báo trực tiếp bằng giấy.
Do vậy, đôi lúc tình trạng ùn ứ vẫn xảy ra.
Nhiều khi là như bọn em thì là công việc nó bận và hàng hóa bốc cả ngày nó thì là không, nhiều khi không có thời gian.
Để đảm bảo cho an toàn cho các phương tiện là nếu không đủ điều kiện sẽ phải quay ngược trở lại địa phương.
Thì lực lượng chức năng cũng bố trí là tại những chốt như này, những barrier ở chiều ngược lại.
Nhằm để tránh những xung đột cũng như va chạm giao thông.
Đồng thời tại những chốt chiều ra thành phố thì lực lượng cảnh giao thông cũng bố trí một cán bộ chiến sĩ.
Để phân luồng, hướng dẫn các phương tiện giảm tốc độ từ xa.
Bên cạnh đó, một trong những nguyên nhân xảy ra ùn ứ đó là do một lượng lớn các phương tiện chở thiết yếu.
Nhưng lại chưa đăng ký luồng xanh vận tải trên website của cơ quan chức năng.
Theo các cơ quan chức năng, hiện thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Nên phương tiện không được đi vào, trừ các xe có thẻ nhận diện theo luồng xanh.
Do vậy, cơ quan chức năng đã lên phương án tổ chức phân luồng từ xa.
Hướng dẫn các phương tiện đi tới các địa phương khác có lộ trình.
Các chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố. Các phương tiện thì chúng tôi xây dựng phương án đi từ phía Bắc, từ Lạng Sơn, từ Cao Bằng đấy, di chuyển vòng tránh Hà Nội, đồng thời là các cái phương tiện đi từ Điện Biên, Sơn La về Hòa Bình rồi sau đó vòng tránh xuống Ninh Bình, không cần phải đi xuyên qua thành phố Hà Nội. Các lái xe sẽ không phải dừng đợi chờ các cửa ngõ vì hiện nay các phương tiện.
Ùn tắc rất là đông và các lái xe sẽ chủ động được thời gian cũng như là thời lượng để mà di chuyển từ điểm đi và điểm đến.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, với nhóm luồng xanh quốc gia kết nối với luồng xanh thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết sẽ kết nối với 22 chốt kiểm soát phương tiện ở khu vực cửa ngõ.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo các phương tiện kinh doanh vận tải cần sớm chủ động đăng ký luồng xanh vận tải.

Của Sở Giao thông Vận tải địa phương hoặc trên website của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đồng thời, các phương tiện đủ điều kiện, người dân cần chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ, giấy xác nhận đã tiêm vaccine, quyết định hết thời hạn cách ly nếu có.
Điền đầy đủ thông tin vào tờ khai y tế tự nguyện đối với người di chuyển vào thành phố Hà Nội.
Tải biểu mẫu trên cổng thông tin điện tử Công an tp Hà Nội.
Những người đi trên cùng một xe ô tô có thể khai chung một biểu mẫu.